Phim hoạt hình luôn là món quà làm phong phú hơn đời sống tinh thần của các em nhỏ ở mọi lứa tuổi.
Không chỉ mang đến những phút giây giải trí, nhiều bộ phim hoạt hình còn ẩn chứa những bài học nhẹ nhàng trong cuộc sống.
Giúp chắp cánh những ước mơ hồn nhiên, trong sáng của các em được bay cao, bay xa.
Đối với riêng ngành hoạt hình Việt Nam, sẽ thật thiếu sót nếu không kể đến đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân.
Người luôn được các đồng nghiệp trìu mến đặt cho biệt danh ông Hoàng của làng hoạt hình Việt Nam.
Từ bộ phim đầu tiên Một ước mơ năm 1963 đến Phép lạ hồi sinh năm một nghìn chín.
Có thể nói, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân chính là một trong những nhân tố tiêu biểu nhất trong việc xây dựng và phát triển ngành hoạt hình nước nhà.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân đến với hội họa từ khá sớm.
Năm 1950, khi mới 16 tuổi, ông tham gia lớp học mỹ thuật tại chiến khu Việt Bắc của cố danh họa Tô Ngọc Vân.
Năm 1957, ông được cử đi học đạo diễn hoạt hình tại Đại học Quốc gia Điện ảnh Liên Xô VGIK.
Đây được xem là cột mốc thời gian quan trọng, đưa cậu thanh niên Ngô Mạnh Lân đến với một trong những sự lựa chọn sáng suốt nhất của cuộc đời.
Để rồi 60 năm sau, khi mái tóc đã bạc màu, về thăm lại trường xưa, quãng thời gian học tập tại đây vẫn khiến người nghệ sĩ già không khỏi bồi hồi. Thực ra thì một hai.

Tốt nghiệp năm 1962, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân trở về nước, làm việc tại xưởng phim hoạt họa Việt Nam, nay là hãng phim hoạt hình Việt Nam.
Đối với ông, hãng phim hoạt hình Việt Nam thực sự là ngôi nhà thứ hai, khi nơi đây đã đưa những sáng tạo của ông đến nhiều thành công, giúp ông gặt hái được nhiều giải thưởng danh giá, cùng lòng ngưỡng mộ, nể phục của đồng nghiệp.
Đối với đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Phạm Ngọc Tuấn, Tổng Giám đốc hãng phim Hoạt hình Việt Nam, đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân luôn là người anh rất đỗi trân quý, là người thầy luôn bảo ban, giúp đỡ ông ngay từ những tác phẩm đầu tay của mình.
Nói nghệ sĩ đạo diễn nhân dân Ngô Mạnh Lân là người đầu tiên đặt cái nền móng cho hoạt hình Việt Nam cũng là rất đúng.
nói nghệ sĩ đạo diễn nhân dân ngu mạnh lân là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng là người đầu tiên đặt cái nền bóng cho hòa hình việt nam cũng
Và tất cả để có một cái bộ phim hoàn chỉnh thì người đạo diễn làm việc không những là ngoài cái năng lực chuyên môn, còn có cái cách làm việc khoa học và quán xuyến được toàn bộ cái dây chuyền làm phim thì nó mới có cái hiệu quả tốt được như thế.
Nay đã ngoài 80, nhưng mỗi lần về lại hãng phim hoạt hình Việt Nam, từ trong đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân vẫn toát lên vẻ sôi nổi nồng nhiệt như những ngày trai trẻ.
Với niềm mê say đã ngấm vào huyết quản, đến nay ông vẫn tích cực hỗ trợ, bám sát tình hình phát triển của nền hoạt hình nước nhà.
Để mỗi lời chỉ dạy, góp ý của ông luôn là bài học quý giá đối với những thế hệ làm phim hoạt hình hôm nay.
Khi gặp bác Lân thì đúng thật là từ lúc mới gặp bác có thể bác trẻ hơn cho đến lúc hiện tại thì bác cũng nhiều tuổi, nhưng mà bất kỳ lúc nào thì cũng toát lên một cái tinh thần là một cái tinh thần con người của hoạt hình.
Những một cái luôn luôn nghĩ đến một cái sáng tạo vô bờ, lúc nào mình cũng cảm thấy là bác truyền một cái nhiệt huyết, một cái lửa của hoạt hình.
Thì tôi nghĩ một cái môn nghệ thuật thứ bảy này mà có những con người như bác ấy thì thật sự là chúng tôi phía sau chúng tôi luôn luôn học hỏi được và tiếp cận.
Tất cả những bộ phim của tôi cũng thế thôi.
Chúng tôi tìm hiểu cái cách Bác làm như thế nào, một cách truyền đạt lại một cái tinh thần.
Của những cái bộ phim lịch sử hay là những cái bộ phim cho thiếu nhi, nó đều rất là có những cái nhuần nhuyễn, có những cái xử lý rất là tuyệt vời.
Những đóng góp bền bỉ ấy của đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân luôn nhận được sự trân trọng của nhiều thế hệ đồng nghiệp, học trò.
Có cơ hội hợp tác cùng ông trong nhiều dự án hoạt hình, đối với cặp vợ chồng nghệ sĩ nhân dân Minh Trí và nghệ sĩ nhân dân Phương Hoa.
Ngô Mạnh Lân như người anh tận tâm dìu dắt, góp sức sáng tạo.
Cùng tinh thần làm việc nghiêm túc, chỉn chu đến với tất cả mọi người.
Đối với phim hoạt hình Việt Nam thì đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân là một người có những đóng góp rất là to lớn.
Ông xuất hiện và làm nghề rất sớm sau khi tốt nghiệp tại trường Đại học Điện ảnh Liên bang Xô Viết.
Và ông cũng là người đầu tiên được đào tạo về cái ngành này.
Chính vì thế mà đối với ngành hoạt hình Việt Nam ấy, một cái đạo diễn, một cái họa sĩ có một cái tay nghề như vậy xuất hiện và nó đã thổi lại một cái làn gió mới cho hãng phim hoạt hình Việt Nam lúc đó mới bắt đầu thành lập.
Nhân dân Ngô Mạnh Lân thì là bậc cha chú và tôi cũng có một cái vinh dự là cũng được học cùng trường của ông sau mấy chục năm.
Thế và cũng được tiếp nối.
Cái nghề hoạt hình.
Thế và trong quá trình làm việc tôi cũng được học hỏi rất là nhiều từ ông về nghề nghiệp.
Thế và cũng luôn luôn được ông dìu dắt và nâng đỡ cũng như là khích lệ trong cái bước đường làm nghệ thuật của tôi.
Trên chặng đường sáng tạo nên những tác phẩm hoạt hình, dấu mốc thành công đầu tiên phải kể đến của đạo diễn Ngô Mạnh Lân.
Chính là bộ phim hoạt họa đen trắng dài hơn 10 phút với nhan đề thật gần gũi, Mèo Con.
Hay Cái Tết của mèo con.
Được chuyển thể từ truyện ngắn cùng tên của nhà văn Nguyễn Đình Thi năm 1997.
Chỉ một năm sau, Cái Tết của Mèo Con đã đưa hãng phim hoạt hình Việt Nam đến với giải thưởng quốc tế đầu tiên.
Giải Búa Nương Bạc và bằng khen tại Liên hoan phim hoạt hình quốc tế Mamaia tại Romania.
À, vẫn thằng mèo nhép đấy, đánh chết nó đi. Wow.
Ôi, nang le na that
Gì thế?
Chúng mày.
Mày muốn sống hay chết?
Nếu mày muốn, ta sẽ chia thức ăn cho.
Nếu không, cắn một cái là chết tươi.
Quân gian ác.
Thằng khốn kiếp, rồi mày biết tay không?
thằng khốn kiếp chết rồi thì công nhân trong
đang làm gì
quả sản oán là sao
quả sản oán là sao
Bên cạnh những giải thưởng danh giá đạt được, Cái Tết của Mèo Con còn đánh dấu sự phối hợp lần đầu tiên của đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân và họa sĩ Hữu Đức.
Là một trong những họa sĩ tiêu biểu của xưởng phim hoạt họa Việt Nam thời bấy giờ, với họa sĩ Hữu Đức, cái Tết của mèo con là cả một biểu tượng, minh chứng về quãng thời gian làm phim đầy thiếu thốn nhưng vẫn hết sức say mê của thế hệ những người làm phim khi ấy.
Tôi mới lại đạo diễn Ngô Mạnh Lân cũng có nhiều dịp để cộng tác với nhau. Phim Mèo Con là một.
Lúc bấy giờ cái tổ làm phim này cũng làm việc một cách rất là hào hứng. Nhưng mà chúng tôi lúc bấy giờ ở sơ tán gian khổ lắm, tức là không có điện.
Tất cả những bản vẽ này sau khi mà quay lên đen trắng để bằng 16 ly để thử thì buổi tối.
Phải đi bộ từ cái làng ấy ra thị xã Phúc Yên có điện để chiếu cái bản giáp ấy, xem cái hiệu quả của cái mình làm ra làm sao.
Thế thì cứ 2-3 ngày một lần lại phải đi, mà đi bộ thôi, cả tổ đi bộ ra.
Lúc mà chúng tôi làm phim đấy thì lại được sơ tán lên trên một cái vùng Mê Linh này. Và cái chỗ đấy thì cũng là cái quang cảnh nông thôn.
Cũng bụi.
Chuối, cũng đống rơm, cũng cái cầu ao, cũng chuồng gà, chuồng lợn, rồi vân vân.
Thì tất cả những cái quang cảnh đó nó cũng giúp cho mình thêm cái thực tế để mình thể hiện được cho nó chính xác cái câu chuyện.
Nếu mà không mình ở thành phố thì chắc là cũng không đạt được.

Một trong những thế mạnh đặc trưng của hoạt hình là có thể thực hiện những bộ phim về đề tài thần thoại.
Dễ hơn so với các thể loại phim khác.
Do đó, ngành hoạt hình Việt Nam cũng đã sản xuất nên nhiều bộ phim mang đề tài sử thi, thần thoại.
Tạo được tiếng vang trong nước cũng như thế giới.
Trong đó không thể không nhắc tới chuyện ông Gióng.
Một trong những bộ phim búp bê đầu tiên của nền hoạt.

Được có cái là nó có không gian, nó có.

Ba chiều, cho nên là thấy được.
Người nó xoay các thứ này khác.

Tạo nên được cái không gian và cái không khí nó rất là thần thoại.
Chứ còn nếu mà vẽ không thì sợ là nó cũng không đạt được cái không khí như thế.
Chính là cái tinh thần của câu chuyện mình thể hiện nó lên bằng những cái động tác, bằng những cái cảnh cận, trung, vân vân để tạo nên cái không khí, không gian đấy.
Với nội dung nêu cao tinh thần đoàn kết, đồng lòng cùng ý chí anh dũng của dân tộc.
Chuyện ông Gióng đã xuất sắc đạt giải Bồ Câu Vàng tại Liên hoan phim Leipzig.
Cộng hòa Dân chủ Đức.
Năm 1971 và bằng khen tại Liên hoan phim Moscow cùng năm.
Đây là thành quả chung của đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân cùng họa sĩ Mai Long và ekip tại xưởng phim hoạt hình Việt Nam khi đó.
Cùng trưởng thành từ xưởng họa của danh họa Tô Ngọc Vân.
Cũng là dễ hiểu khi họa sĩ Mai Long và đạo diễn Ngô Mạnh Lân luôn dễ dàng tìm được tiếng nói chung trong quá trình sáng tạo nghệ thuật.
Nhớ về những ngày thực hiện chuyện ông Gióng với họa sĩ Mai Long.
Đó là những tháng năm tuổi trẻ sống hết mình với đam mê.
Bất chấp khó khăn để đem đến cho khán giả thiếu nhi những tác phẩm hoàn thiện và chân thật nhất.
Tôi với Ngô Mạnh Lân thì làm việc với nhau nhiều phim rồi.
Thế nhưng mà chúng tôi chờ đợi một cái kịch bản thật hay.
Thì năm đó là rất may là chúng tôi nhận được cái kịch bản của anh Tô Hoài.
Thì khi nhận kịch bản thì chúng tôi đọc thì đều thích thú.
Và nghĩ rằng là chúng mình phải làm cái phim này thật hay.
Mà muốn hay thì trước hết là phải đi Sóc Sơn.
Tại sao phải đi Sóc Sơn?
Vì chúng tôi muốn là đi qua những cái bước chân ngựa của ông Gióng.
Thì tôi với anh Lân là đi Sóc Sơn.
Và đến Sóc Sơn rồi thì nhìn lên cái đỉnh núi Sóc thì cũng ngại.
Anh Lân thì anh ấy kiên quyết, anh Lân là người rất chú ý đến chất lượng của phim.
Mặc dầu là có gian khó thì anh ấy cũng cố gắng vượt qua.
Cái lên đỉnh núi Sóc.
Sơn thì chúng tôi nhìn bao quát từ trên đỉnh núi xuống cái đồng ruộng.
Ở chân núi ấy, thì thấy là những cái ao hồ.
Thì chúng tôi tưởng tượng ra đấy là những vết chân ngựa của Gióng.
Ngựa rất lớn.
Nó để lại thành những cái ao cái hồ khi qua đấy.
Nó gợi một cái ấn tượng rất là hoành tráng.
Có cơ hội gặp gỡ, trao đổi với đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân vào những ngày Hà Nội đầu thu.
Ấn tượng đầu tiên của ekip chương trình là dù tuổi đã cao.
Nhưng người nghệ sĩ ấy vẫn mang trong mình tinh thần làm việc bền bỉ.
Một trong những tác phẩm được ông thực hiện khi đã gần nghỉ hưu năm 1997.
Vẫn thu hút sự chú ý của đông đảo công chúng và các em nhỏ.
Đó chính là bộ phim hoạt hình Cắt Giấy, Chê và Cóc.
Khởi thủy từ kịch bản và tạo hình nhân vật của họa sĩ Hữu Đức.
Với phong cách mang hơi hướng tranh Đông Hồ.
Đạo diễn Ngô Mạnh Lân cùng ekip đã xây dựng nên bộ phim hoạt hình Cắt Giấy.
Mang đậm màu sắc dân gian Việt Nam.
Nội dung dựa trên câu chuyện ngụ ngôn Chè Cóc.
Bằng việc lồng ghép những ca dao, tục ngữ, những hình ảnh ẩn dụ đặc trưng.
Tre và Cóc của đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân.
Đã xuất sắc đạt giải Bông Sen Bạc trong Liên hoan phim Việt Nam năm 1996.
Đồng thời đem về cho họa sĩ Hữu Đức danh hiệu họa sĩ xuất sắc nhất.
Cũng trong liên hoan phim này.
Đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân đã có những chặng đường làm nghề dài hơn 6 thập kỷ.
Những bộ phim hoạt hình của ông sẽ là những nốt nhạc ngân nga mãi trong tâm trí người xem.
Những người yêu phim hoạt hình nước nhà.
Để dù hoạt hình Việt Nam có bay cao, bay xa.
Thì công chúng và những thế hệ thiếu nhi vẫn luôn nhớ đến ông Lân hoạt hình.
Như một nghệ sĩ say mê nghệ thuật, luôn dành cả đời mình để cống hiến cho nghệ thuật.